Simacai là huyện vùng cao khó khăn nhất của tỉnh Lào Cai.
Tại đây địa hình hiểm trở, đường xá đi lại khó khăn đã cản trở sự phát triển về kinh tế xã hội.
Bởi vậy, địa phương nghèo này đang quyết tâm mạnh mẽ trong việc tích cực huy động sức người, sức của.
Để làm đường giao thông nông thôn, xây dựng nông thôn mới.
Từ đó tạo đột phá trong việc nâng cao đời sống của người dân.
Trong những năm trở lại đây, mặc dù còn nhiều điều kiện khó khăn.
Nhưng huyện vùng cao Simacai vẫn là địa phương dẫn đầu toàn tỉnh Lào Cai.
Trong việc xây dựng đường giao thông nông thôn.
Đây là nỗ lực lớn của địa phương nghèo này trong việc huy động tổng lực các nguồn lực tại chỗ.
Phát huy được sức người, sức của để tạo nên khí thế sôi nổi.
Từ đó hướng tới giao thông thuận tiện, tạo đột phá trong phát triển kinh tế xã hội.
Làm đường mới xong thì bà con đi lại dễ dàng hơn.
Bà con rất vui vì làm kinh tế sẽ thuận lợi hơn trước đây.
Trong phong trào xây dựng đường giao thông nông thôn thì sự góp sức của đoàn viên thanh niên cũng không hề nhỏ.
Hàng trăm ngày công của các đoàn viên thanh niên đã được huy động góp sức.
Để tạo ra những con đường kiên cố, bằng phẳng cho người dân địa phương.
Ban Thường vụ huyện đoàn Simacai cũng đã rất chủ động tham mưu cho cấp ủy, chính quyền các cấp chỉ đạo các cơ sở đoàn trong toàn huyện là huy động hàng trăm ngày công để tham gia để phát triển đường giao thông thôn. Đấy thì cho đến nay thì các cái tuyến đường liên thôn rồi nội thôn, nội đồng đấy thì đều có cái sự góp sức của đoàn viên thanh niên. Hết năm 2000.
Vừa qua thì chúng tôi đã tổng số trên địa bàn huyện đã có hoàn thành khoảng 240 km đường bê tông.
Và khoảng 130 km đường cấp phối. Thì các cái tuyến đường đã đến tất cả các trung tâm, các thôn.
Và thậm chí là ra các đầu tư các tuyến đường ra nương rẫy.
Và cái kết quả đó thì đã góp.
Phần rất tích cực vào phát triển kinh tế xã hội.
Tính đến hết tháng 12 năm 2017, toàn tỉnh Lào Cai đã triển khai thực hiện được trên 590 km đường giao thông nông thôn.
Trong đó đường bê tông xi măng đạt trên 320 km và giải cấp phối gần 180 km.
Với phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm đã và đang mang lại những kết quả tích cực.
Số lượng các tuyến đường giao thông nông thôn ngày càng tăng.
Góp phần không nhỏ thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.